Covid-19 diễn biến phức tạp nhưng quý vị cũng không nên lơ là với những căn bệnh khác.
Và viêm não Nhật Bản là một ví dụ.
Đây là bệnh truyền nhiễm có thể diễn ra quanh năm, cao điểm là từ tháng 5 đến tháng 8.
Bệnh có thể gặp ở mọi lứa tuổi nhưng thường gặp nhất là ở trẻ em từ 2 đến 8 tuổi.
Theo thống kê thì tính từ đầu tháng 5 đến nay, Trung tâm Bệnh nhiệt đới Bệnh viện Nhi Trung ương.
Đã tiếp nhận và điều trị cho gần 20 trường hợp trẻ bị viêm não Nhật Bản.
Không may mắn là trong số các bệnh nhi đã và đang điều trị.
Thì có khoảng 70% số trẻ phải gánh chịu những di chứng nặng nề của bệnh.
Vì sao lại như vậy? Hãy theo dõi những cảnh báo của chúng tôi ngay sau đây.
Em bé 6 tuổi này được chuyển từ tuyến dưới vào nhập viện ngày 19 tháng 6.
Trong tình trạng có thể tự thở.
Nhưng sau đó ý thức giảm dần, suy hô hấp phải thở máy, co giật toàn thân.
Bé được chẩn đoán mắc viêm não Nhật Bản.
Được biết, gia đình đã tiêm phòng đủ 3 mũi viêm não Nhật Bản cho bé trong 2 năm đầu đời.
Nhưng từ khi ngoài 2 tuổi đến nay.
Chưa tiêm nhắc lại lần nào. Cháu này thì.
Khi vào thì chúng tôi đã điều trị tích cực.
Cái tình trạng tăng áp lực nội sọ của cháu.
Và bây giờ hiện tại thì được 3 tuần rồi.
Tình trạng chính của cháu là vẫn phải phụ thuộc máy thở.
Cháu là tình trạng di chứng não.
Và hiện tại thì cháu có mở mắt nhưng mà gần như là không đáp ứng.
Cộng với cái phản xạ rất là kém.
Tiên lượng nguy cơ tử vong cũng cao và di chứng rất nặng.
Hiện tại, Trung tâm Bệnh nhiệt đới Bệnh viện Nhi Trung.
cũng như vậy
Đang điều trị cho 2 ca viêm não Nhật Bản.
Trong tình trạng rất nặng, phải thở máy.
Trong số những trẻ bị di chứng nặng nề.
Đa số đều là những trẻ lớn trên 5 tuổi.
Và chưa tiêm nhắc lại mũi vaccine viêm não Nhật Bản nào từ sau 2 tuổi.
Các em bé nhập viện thì nếu mà ở giai đoạn sớm.
Thì em bé có thể chưa có rối loạn ý thức, chưa hôn mê.
Nhưng mà từ khoảng ngày thứ ba trở đi.
Thì khoảng hơn một nửa số em bé là có tình trạng rối loạn ý thức khá nặng.
Trong đó khoảng độ trên dưới 50% số trường hợp.
Là mình phải can thiệp bằng các phương pháp hồi sức chuyên sâu.
Viêm não Nhật Bản được xem là một trong những bệnh nguy hiểm.
Có tỷ lệ tử vong và di chứng cao ở trẻ nhỏ.
Những di chứng này khiến người bệnh giảm khả năng giao tiếp.
Giảm hoặc mất khả năng lao động.
Trở thành gánh nặng cho gia đình và xã hội.
Cái di chứng sau khi các bé mắc viêm não Nhật Bản.
Thì khả năng hồi phục nó cũng khó.
Và đấy cũng mới chỉ là cái di chứng ở thời điểm ra viện.
Còn nếu mà theo dõi lâu dài hơn.
Ví dụ như 6 tháng, 1 năm, 2 năm sau.
Thì tôi tin chắc rằng cái tỷ lệ di chứng nó sẽ còn cao hơn.
Chứ không phải là ở cái khoảng 35 cho đến 45% nữa.
Các bác sĩ khuyến cáo.
Cha mẹ nên tiêm phòng cho con mình đầy đủ trong 2 năm đầu tiên.
Và tiêm nhắc lại 3 đến 5 năm một lần.
Đến năm 15 tuổi.
Khi trẻ có dấu hiệu sốt, đau đầu, chán ăn.
Cha mẹ nên đưa con đến bệnh viện để được thăm khám và điều trị sớm.
Tránh những biến chứng nặng có thể xảy ra.